Các sông ở Quảng Ngãi có khả năng lên báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Bình Định, sông Vu Gia, Quảng Nam và khu vực Tây Nguyên.
Có khả năng lên báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại vùng trũng ven sông.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định và khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Bình Định sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua, từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi sẽ có gió mạnh cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Từ đêm nay, vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Bình cho tới Quảng Ngãi sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Ngoài ra, từ hôm nay ngày 12 tháng 9 đến khoảng ngày 14 tháng 9.
Khu vực phía Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Và khu vực từ Bình Thuận cho tới Cà Mau sẽ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.